Xuất khẩu được ra thị trường nước ngoài luôn là nỗi trăn trở lớn. Báo Hà Nội số ra ngày hôm nay có bài viết xuất khẩu nông sản nhiều trăn trở. 7 tháng năm 2018, kim ngạch xuất khẩu nông lâm thủy sản của Việt Nam tiếp tục giữ đà tăng trưởng. Tuy nhiên, đánh giá tổng thể, kết quả xuất khẩu mặt hàng này còn chưa thực sự bền vững khi phương thức sản xuất tiêu thụ còn manh mún, thiếu chuyên nghiệp. Trong khi những thị trường lớn, nhiều tiềm năng luôn đòi hỏi yêu cầu cao về chất lượng. Vì thế, tìm đường xuất ngoại cho nông sản vẫn là nỗi trăn trở lớn. Rất nhiều trường đại học từ công lập cho đến tư thục vẫn tiếp tục cuộc đua xét tuyển nguyện vọng bổ sung, trong đó có nhiều đại học công lập uy tín. Nhiều cơ hội cho thí sinh với nguyện vọng bổ sung là bài viết được đăng trên báo Sài Gòn Giải Phóng. Cơ hội vào đại học cao đẳng năm nay cho thí sinh ở đợt xét tuyển bổ sung vẫn còn, nhưng không nhiều. Ở đợt xét tuyển lần này, thời hạn
Xét tuyển hoàn toàn do các trường chủ động. Do đó, thí sinh đủ điều kiện tham gia xét tuyển cần nắm rõ thông tin và yêu cầu của từng trường. Thí sinh vào website của từng trường để tìm hiểu thông tin cho chính xác. Gần 100% các trường tư thục vẫn tiếp tục xét tuyển bổ sung. Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin